Mùa lễ hội năm 2019 đã đến rất gần và vào thời điểm này, công tác tổ chức các lễ hội cũng đã được các địa phương phê duyệt.
Báo cáo với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tại hội nghị triển khai công tác quản lý tổ chức lễ hội năm hai nghìn.
Các địa phương cho biết sẽ tiếp tục chấn chỉnh và quản lý chặt chẽ nhằm bảo đảm cho mùa lễ hội năm 2019 sẽ diễn ra an toàn và văn minh.
Song bên cạnh đó, một số địa phương cũng bày tỏ khó khăn và cho rằng nếu như thay đổi cách tổ chức, nhiều lễ hội sẽ không còn mang đúng ý nghĩa vốn có của nó.
Phú Thọ là một trong những địa phương có nhiều lễ hội được cho là còn tồn tại những hình ảnh bạo lực phản cảm như hội Phết Hiền Quan hay lễ hội Chọi Trâu Phù Ninh.
Vì vậy, năm nay, tỉnh Phú Thọ quyết định dừng tổ chức lễ hội Chọi Trâu để nghiên cứu lại, còn hội Phết Hiền Quan sẽ thay đổi cách tổ chức.

điều này sẽ giúp tổ chức lễ hội trọi châu phủ ninh
Vì thế mà những hình ảnh chen lấn xô đẩy, thậm chí được cho là phản cảm bạo lực tại lễ hội sẽ vẫn còn tồn tại.
Du khách thập phương cứ vẫn muốn tập trung đông đặc cả cái khuôn viên của khu di tích để nhận được cái cánh ấn mà trong cái giờ thiêng ấy cơ.
Thế vậy thì một cái điều đặt ra ở trong đây là gì?
Cái sự tuyên truyền của cơ quan báo chí và ban tổ chức đối với du khách thập phương cho nhân dân và du khách thập phương hiểu được là không chỉ vào trong cái khung giờ ấy.
Thì chúng ta mới nhận được cái lộc ấn đầu xuân với đúng ý nghĩa của nó.
Tuy nhiên, phía các nhà nghiên cứu văn hóa lại cảm thấy lo ngại nếu cơ quan quản lý liên tiếp thay đổi cách tổ chức của các lễ hội như hiện nay.
Sự thiếu hiểu biết về ý nghĩa, nguồn gốc về các lễ hội chính là nguyên nhân khiến nhiều người cho rằng hình ảnh trong một số lễ hội là phản cảm.
Và nếu cứ chạy theo dư luận như vậy, sẽ rất khó cho cơ quan quản lý trong việc loại bỏ hình ảnh được cho là phản cảm, bạo lực trong lễ hội.
Chúng ta chưa hiểu rõ về nó, chúng ta thấy phản cảm thôi.
Còn chúng ta quản lý thế nào thì quản lý, nhưng nếu như để mất đi cái màu sắc riêng của từng lễ hội thì đấy là chúng ta thất bại.
Bởi vì các lễ hội nó chỉ hay ở khi mà nó khác nhau, khi mà nó đảm bảo tính đa dạng.
Còn nếu mà chúng ta lại quản lý như nào đấy mà mang tính chất nặng, tính chất hành chính hóa ấy.
Thì rồi dần dần một thời gian sau tất cả các lễ hội nó sẽ y hệt như nhau.
Một kịch bản như nhau, một cách quản lý như nhau, một cái yêu cầu được áp dụng như nhau cho tất cả các lễ hội thì như thế.
Tức là chúng ta tự đánh mất đi bản sắc của chính chúng ta.
Cũng theo các nhà nghiên cứu văn hóa, cách quản lý lễ hội bền vững và thực chất nhất.
Chính là để người dân hiểu rõ, hiểu đúng về nguồn gốc, giá trị và ý nghĩa của mỗi lễ hội mà mình tham dự.
Bởi chỉ khi hiểu đúng, người tham gia lễ hội mới có hành vi đúng mực.
Và như vậy, những hình ảnh được cho là phản cảm tại lễ hội mới có thể được loại bỏ.